Tại nhà Quốc hội, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng, Đoàn Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã dự lễ trao tặng huy hiệu 60 năm, 45 năm, 30 năm tuổi Đảng do Đảng bộ Cơ quan Văn phòng Quốc hội tổ chức.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng huy hiệu 60 năm tuổi Đảng.
Cho nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Đảng đoàn Quốc hội, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Trao tặng huy hiệu 45 năm tuổi Đảng cho Phó Chủ tịch Quốc hội Đại tướng Đỗ Bá Tỵ.
Bí thư Đảng ủy Cơ quan Văn phòng Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc.
Và Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương Sơn Minh Thắng đã trao tặng huy hiệu 30 năm tuổi Đảng.
Cho chủ nhiệm Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường Phan Xuân Dũng.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Kinh tế Phùng Văn Hùng.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường Trần Thị Quốc Khánh.
Phó trưởng đoàn xe, Cục Quản trị, Văn phòng Quốc hội Lê Hữu Tường.
Phát biểu tại lễ trao tặng, thay mặt Đảng đoàn Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng các đồng chí đảng viên được trao tặng huy hiệu 60 năm.
năm năm, 30 năm tuổi Đảng thuộc Đảng bộ cơ quan Văn phòng Quốc hội.